Hội nghị lần thứ 9 Ban chấp hành Trung ương Đảng khóa 12 đã khai mạc trọng thể tại thủ đô Hà Nội.
Tổng Bí thư Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng chủ trì hội nghị.
Tại hội nghị này, Ban chấp hành Trung ương khóa 12 đã cho ý kiến về việc quy hoạch Ban chấp hành Trung ương Đảng.
Nhiệm kỳ 2021-2026, tiến hành lấy phiếu tín nhiệm của Ban Chấp hành Trung ương đối với các đồng chí.
Ủy viên Bộ Chính trị, Ủy viên Ban Bí thư, cho ý kiến về báo cáo kiểm điểm sự lãnh đạo chỉ đạo.
Của Bộ Chính trị, Ban Bí thư năm hai nghìn.
Cũng tại hội nghị này, Ban Chấp hành Trung ương sẽ xem xét thi hành kỷ luật cán bộ theo đúng quy định của Đảng.
Sau đây, truyền hình Nhân dân xin trân trọng giới thiệu toàn văn bài phát biểu khai mạc hội nghị.
Của Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng.
Kính thưa Trung ương, thưa các đồng chí tham dự hội nghị.
Ban Chấp hành Trung ương khóa 12 bắt đầu họp hội nghị lần thứ 9.
Để cho ý kiến về việc quy hoạch Ban Chấp hành Trung ương Đảng.

Tiến hành lấy phiếu tín nhiệm của Ban Chấp hành Trung ương.
Đối với các đồng chí Ủy viên Bộ Chính trị, Ban Bí thư.
Và một số vấn đề quan trọng khác.
Thay mặt Bộ Chính trị, Ban Bí thư, tôi nhiệt.

Các đồng chí Ủy viên Ban Chấp hành Trung ương.
Các đại biểu khách mời đã về dự hội nghị.
Và xin gửi tới các đồng chí lời chúc mừng tốt đẹp nhất.
Sau đây tôi xin phát biểu một số ý kiến.
Có tính chất gợi mở nêu vấn đề.
Để các đồng chí nghiên cứu thảo luận xem xét quyết định.
Một là về việc quy hoạch Ban Chấp hành Trung ương Đảng.

Chúng ta đều biết, sinh thời.
Chủ tịch Hồ Chí Minh đã từng nhấn mạnh.
Cán bộ là cái gốc của mọi công việc.
Muôn việc thành công hay thất bại.
Đều do cán bộ tốt hay kém.
Do đó, công tác cán bộ được coi là khâu then chốt.
Trong toàn bộ công tác xây dựng Đảng.
Là nguyên nhân của mọi nguyên nhân.
Là nhân tố quyết định sự thành bại.
Của cách mạng.
Trong công tác cán bộ.
Thì việc quy hoạch cán bộ là khâu mở đầu.
Có ý nghĩa cực kỳ quan trọng.
Bảo đảm cho công tác cán bộ.
Đi vào nền nếp, chủ động.
Có tầm nhìn xa.
Đáp ứng cả yêu cầu trước mắt và lâu dài.
Công tác quy hoạch cán bộ nói chung.
Đã được Đảng và Nhà nước ta.
Quan tâm chỉ đạo từ sớm.
Và đã được đề cập ở nhiều.
Nghị quyết chỉ thị của Đảng.
Bộ Chính trị khóa 9.
Đã ra nghị quyết số 42.
Về công tác quy hoạch cán bộ.
Lãnh đạo quản lý.
Thời kỳ đẩy mạnh công nghiệp hóa.
Hiện đại hóa đất nước.
Việc xây dựng quy hoạch cán bộ.
Cấp chiến lược.
Thì mới được thực hiện lần đầu tiên.
Từ khóa 11 vừa rồi.
Qua tổng kết rút kinh nghiệm.
Cách làm của khóa 11.
Ban Chấp hành Trung ương khóa 12.
Lần này khẳng định phải.
Tiếp tục làm.
Và làm một cách căn cơ.
Bài bản, chặt chẽ hơn.
Để chuẩn bị nội dung.
Trình hội nghị trung ương hôm nay.
Bộ Chính trị đã thành lập.
Ban chỉ đạo.
Của một số đồng chí.
Bộ Chính trị, Ban Bí thư.
Ban Bí thư đã quyết định.
Thành lập tổ giúp việc.
Gồm một số đồng chí.
Ủy viên Trung ương.
Và cán bộ của các ban đảng.
Ban chỉ đạo đã ban hành.
Quy định về nhiệm vụ.
Quyền hạn, nguyên tắc.
Chế độ làm việc của ban chỉ đạo.
Và tổ giúp việc.
Bộ Chính trị đã ban hành.
Kế hoạch số 11.
Về giới thiệu nhân sự.
Ban Chấp hành Trung ương.

Sau khi có kế hoạch.
Của Bộ Chính trị.
Ban chỉ đạo đã kịp thời.
Ban hành các văn bản hướng dẫn.
Các địa phương, cơ quan, đơn vị.
Đã triển khai xây dựng quy hoạch.
Làm từng bước từ dưới lên.
quy hoạch của ban chỉ đạo
Ban Chấp hành Trung ương.

Chưa phải là làm nhân sự cụ thể.
Cho nhiệm kỳ tới.
Nhưng là một bước chuẩn bị.
Rất quan trọng.
Là cơ sở cho công tác.
Nhân sự Ban Chấp hành Trung ương.
Khóa 13 của Đảng.
Vì thế, trong quá trình thực hiện.
Phải hết sức thận trọng.
Bảo đảm đúng nguyên tắc.
Tập trung dân chủ.
Và các quy định của Đảng.
Về công tác cán bộ.
Phải thật sự công.

Khách quan, tuyệt đối.
Không được thiên vị cá nhân.
Không để lọt vào quy hoạch.
Những người không đủ tiêu chuẩn.
Nhất là những người có biểu hiện suy thoái.
Về tư tưởng chính trị, đạo đức lối sống.
Tự diễn biến tự chuyển hóa.
Có quan điểm lệch lạc.
Mất đoàn kết, tham nhũng tiêu cực.
Tinh thần là phải làm từng bước.
Từng việc chắc chắn.
Quy hoạch xong Ban Chấp hành Trung ương.
Rồi mới làm quy hoạch.
Bộ Chính trị, Ban Bí thư.
Sau đó mới đến các chức danh chủ chốt.
Khóa trước là chúng ta làm cùng một lúc.
Cả ba cái loại cán bộ này.
Cho nên là nó cũng chưa mạch lạc lắm.
Lần này cái khác là ta làm từng bước.
Quy hoạch trung ương trước.
Rồi sau đến Bộ Chính trị, Ban Bí thư.
Sau đó thì mới đến cán bộ chủ chốt.
Và phải chọn cái thời điểm nó phù hợp.
đồng ý là
Đồng thời cần thường xuyên rà soát.
Kịp thời phát hiện những trường hợp vi phạm.
Hoặc không đủ tiêu chuẩn.
Để đưa ra khỏi quy hoạch.
Và bổ sung những nhân tố mới đủ tiêu chuẩn điều kiện vào quy hoạch.
Phát huy đầy đủ trách nhiệm thẩm quyền của các cấp ủy tổ chức Đảng.
Tập thể lãnh đạo cơ quan đơn vị.
Và người đứng đầu trong việc giới thiệu nhân sự, quy hoạch cán bộ cấp chiến lược.
Như vậy là chúng ta làm nhiều bước.
Hiện nay cũng có những ý kiến lo là lần này chưa thấy có.
Thì là lại hoang mang thì không phải.
Chúng ta làm nhiều lần nhiều bước.
Chứ không phải là một lần là xong.
Các đồng chí nhớ cho cái chỗ đó để chúng ta yên tâm.
Hôm nay là làm một bước nhưng mà bước rất là quan trọng.
Thực hiện kế hoạch của Bộ Chính trị.
Ngay trong tháng 11 năm 2018.
Tất cả 116 trên 116 địa phương, cơ quan đơn vị.
Được Bộ Chính trị và Ban Bí thư phân bổ cơ cấu, số lượng.
Đã khẩn trương nghiêm túc triển khai kế hoạch.
Các văn bản chỉ đạo, hướng dẫn của Trung ương.
Với tinh thần trách nhiệm, quyết tâm cao.
Việc phát hiện, giới thiệu nhân sự quy hoạch.
Đã bám sát yêu cầu của Bộ Chính trị và Ban chỉ đạo.
Bước đầu đáp ứng cơ cấu số lượng, tiêu chuẩn, điều kiện, độ tuổi, địa bàn, lĩnh vực công tác.
Các đồng chí được giới thiệu vào quy hoạch.
Đều được các địa phương, cơ quan đơn vị đánh giá tốt.
Về phẩm chất chính trị, đạo đức lối sống.
Trình độ năng lực công tác, uy tín và triển vọng phát triển.
Trên cơ sở danh sách gần 250 đồng chí.
Được các địa phương, cơ quan đơn vị phát hiện giới thiệu.
Ban chỉ đạo đã phối hợp với các ban Đảng trung ương.
Rà soát, lựa chọn, báo cáo Bộ Chính trị.
Và Bộ Chính trị đã thống nhất giới thiệu.
Để Trung ương hôm nay cho ý kiến đối với hơn 200 đồng chí.
Tờ trình và các tài liệu có liên quan đã được gửi đến các đồng chí.
Ủy viên Ban Chấp hành Trung ương.
Đề nghị các đồng chí phát huy tinh thần trách nhiệm.
Nghiên cứu thật kỹ tờ trình của Bộ Chính trị trước khi ghi phiếu giới thiệu.
Sau hội nghị Trung ương, căn cứ vào kết quả giới thiệu của Trung ương.
Sự rà soát thẩm định của ban chỉ đạo, của các ban đảng và các cơ quan chức năng.
Bộ Chính trị sẽ xem xét quyết định một bước quy hoạch Ban Chấp hành Trung ương.
Nhiệm kỳ 2021-2026 theo đúng thẩm quyền và các quy định của Đảng.
Tức là hôm nay trình để xin ý kiến Trung ương.
Sau đó rồi Bộ Chính trị lại rà soát lại.
Trên cơ sở ý kiến của Trung ương, Bộ Chính trị.
Xem xét và biểu quyết để chính thức là đưa vào trong quy hoạch.
Cái cách làm như thế để các đồng chí nhớ cho.
Không phải hôm nay là Trung ương bỏ phiếu quyết định luôn.
Không phải, ta làm từng bước một.
Thứ hai là việc lấy phiếu tín nhiệm của Ban Chấp hành Trung ương.
Đối với các đồng chí Ủy viên Bộ Chính trị, Ban Bí thư.
Việc lấy phiếu tín nhiệm đối với các thành viên lãnh đạo.
Trong các cơ quan lãnh đạo của Đảng, Nhà nước, Mặt trận Tổ quốc.
Và các đoàn thể chính trị xã hội.
Là một chủ trương mới, đúng đắn.
Mà Nghị quyết Trung ương 4 khóa 11 về xây dựng Đảng đã đề ra.
Được đông đảo cán bộ đảng viên và nhân dân quan tâm, đồng tình ủng hộ.
Quốc hội khóa 13 và khóa 14 đã 3 lần tổ chức lấy phiếu tín nhiệm.
Đối với người giữ chức vụ do Quốc hội bầu hoặc phê chuẩn.
Tại Hội nghị Trung ương 10 khóa 11 tháng Giêng năm 2000.
Chúng ta cũng đã tổ chức việc lấy phiếu tín nhiệm của Ban Chấp hành Trung ương.
Đối với các đồng chí Ủy viên Bộ Chính trị, Ban Bí thư khóa 11.
Thực hiện chương trình toàn khóa.
Tại hội nghị lần này.
Bộ Chính trị tổ chức việc lấy phiếu tín nhiệm của Ban Chấp hành Trung ương.
Đối với các đồng chí Ủy viên Bộ Chính trị, Ban Bí thư.
Là nhằm thăm dò tín nhiệm.
Qua đó giúp các đồng chí được lấy phiếu tự nhìn nhận lại mình.
Để điều chỉnh, tiếp tục phấn đấu rèn luyện.
Không ngừng nâng cao trình độ bản lĩnh chính trị.
Phẩm chất đạo đức, đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ được giao.
Là một kênh thông tin để giúp Bộ Chính trị.
Có thêm những thông tin đánh giá, bố trí.

Góp phần xây dựng đội ngũ cán bộ cấp cao.
Của Đảng và của nhà nước ngày càng vững mạnh.
Đáp ứng yêu cầu xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
Trong tình hình mới.
Chính vì thế cho nên là chúng ta.

Tín nhiệm cao, tín nhiệm và tín nhiệm thấp.
Hiện nay trong dư luận có ý kiến là phải.

Tín nhiệm và không tín nhiệm và không tín nhiệm.
Phải thay ngay.
Thì hiểu thế là chưa đúng mục đích yêu cầu.
Của công tác lấy phiếu tín nhiệm.
Lấy phiếu tín nhiệm là thăm dò tín nhiệm.
Cũng gọi là bỏ phiếu mà.
Là một kênh thông tin để.
Các cơ quan.
Có trách nhiệm tham khảo.
Để làm công tác cán bộ.
Có từng nấc thế.
Cốt là răn đe ngăn ngừa cảnh tỉnh.
Từng đồng chí tự soi.
Để kịp điều chỉnh mình.
Xây dựng là chính, nhưng mà nghĩ đây là làm kỷ luật cán bộ.
Hiểu cái cách như thế là không đúng.
Nói rõ thế để các đồng chí.
Thế vừa rồi là Quốc hội lấy phiếu tín nhiệm vẫn có ý kiến là ba mức.
Cuối cùng là và thế chả xử lý được ai.
Lấy phiếu tín nhiệm đâu phải là để xử lý.
Tất nhiên nếu ai quá thấp thì chúng ta phải phân công lại sẽ tính toán.
Tôi nói rõ cái điểm này để các đồng chí hiểu.
Đây là một kênh thông tin để thăm dò cán bộ.
Để có thêm thông tin đánh giá cán bộ.
Làm rất thận trọng và cốt là để từng đồng chí tiến bộ lên.
Chứ không phải chỉ nhăm nhăm để đi xử lý cán bộ.
Các đồng chí hiểu rõ cho cái chỗ.
Lần này là nhận thức rất là sâu sắc cái điểm này.
Tuy nhiên, việc lấy phiếu tín nhiệm.
Đối với các đồng chí.
Ủy viên Bộ Chính trị, Ban Bí thư.
Là những chức danh lãnh đạo cấp cao của Đảng và Nhà nước.
Cho nên rất hệ trọng và nhạy cảm.
Liên quan đến uy tín và sự lãnh đạo chung của Đảng.
Bộ Chính trị đề nghị các đồng chí trung ương.
Phát huy cao độ tinh thần trách nhiệm.
Và xây dựng nghiên cứu thật kỹ quy định và tờ trình của Bộ Chính trị.
Các báo cáo công tác của từng đồng chí Ủy viên Bộ Chính trị, Ban Bí thư.
Để thể hiện chính xác.
Chính kiến của mình qua mỗi lá phiếu.
Góp phần làm cho việc lấy phiếu lần này.
Thật sự dân chủ, khách quan, công tâm.
Tăng cường sự đoàn kết thống nhất trong Đảng.
Không để các thế lực xấu thù địch lợi dụng, xuyên tạc, chống phá.
Và riêng vấn đề quy hoạch và vấn đề lấy phiếu tín nhiệm.
Thì biết là hôm nay Trung ương họp bàn về chương trình này.
Ngày hôm nay và từ hôm qua là.
Rất nhiều báo chí thông tin đã đưa tin việc này.
Và đều gửi gắm là gửi trọn niềm tin vào Trung ương sáng suốt.
Kể cả làm quy hoạch cũng như là lấy phiếu tín nhiệm.
Làm sao thật công tâm, khách quan, chính xác.
Với tinh thần xây dựng và tinh thần trách nhiệm rất cao.
Nay tôi liếc qua những cái tờ báo ngày hôm nay đưa ra.
Đã nói rất nhiều vấn đề này, đang nhắn gửi chúng ta là.
Gửi trọn niềm tin vào Trung ương.
Công tâm khách quan, xây dựng trách nhiệm.

Thật là tỉnh táo chỗ đó.
Chứ không phải là như một số những cái luồng.
Nó lợi dụng chỗ này bắt đầu cũng kích động, chia rẽ chúng ta.
Cũng tại hội nghị này, Ban Chấp hành Trung ương.
Sẽ cho ý kiến về báo cáo kiểm điểm.
Sự lãnh đạo chỉ đạo của Bộ Chính trị, Ban Bí thư.
Bộ Chính trị sẽ có cái báo cáo về công tác này.
Để các đồng chí nghiên cứu và thảo luận.
Và đây sẽ là.
Một trong những cơ sở rất quan trọng.
Để các đồng chí xem xét tín nhiệm.
Của Bộ Chính trị, Ban Bí thư.
Khi bỏ phiếu.
Và đồng thời từng đồng chí.
Ủy viên Bộ Chính trị sẽ có cái báo cáo.
Công tác của mình trong năm vừa qua.
Để các đồng chí có cơ sở.
Xem xét đánh giá.
Đồng thời cũng tại hội nghị này.
Chúng ta sẽ xem xét thi hành kỷ luật cán bộ.
Theo quy định của Đảng.
Thưa các đồng chí.
Nội dung và thời gian của Hội nghị Trung ương.
Lần này không nhiều.
Nhưng những vấn đề chúng ta bàn.
Và quyết định là rất hệ trọng.
Vì vậy đề nghị các đồng chí trung ương.
Và các đồng chí tham dự hội nghị.
Phát huy cao độ trí tuệ.
Tinh thần trách nhiệm.
Trước Đảng, trước nhân dân và đất nước.
Tập trung nghiên cứu thảo luận kỹ lưỡng.
Cho ý kiến xem xét.
Quyết định việc ra nghị quyết.
Vào cuối kỳ họp.
Với tinh thần đó.
Tôi xin tuyên bố khai mạc.
Hội nghị lần thứ.
Ban Chấp hành Trung ương khóa 12.
Chúc hội nghị của chúng ta.
Thành công tốt đẹp.
Xin trân trọng cảm ơn các đồng chí.